Đi lại trên địa phương, tổ chức hoạt động chợ truyền thống, cho phép xây dựng nhà ở riêng lẻ trong dân. Đáng chú ý, huyện sẽ mở lại hoạt động một tour hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục lại dịch vụ, xem xét mở lại hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ nhưng đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người, tùy theo mức độ kiểm soát của dịch bệnh và khuyến nghị của ngành y tế.